Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Phú Yên trong ngày hôm nay thì.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn địa phương đang khẩn trương khắc phục hậu quả.
Vận động bà con dọn dẹp, vệ sinh đường phố, nhà ở để ổn định lại cuộc sống.
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi ghi nhận sau đây tại vùng rốn lũ huyện miền núi Đồng Xuân.
Sáng sớm ngày 27 tháng 11, 244 hộ dân huyện miền núi Đồng Xuân phải di rời người, tài sản.
Gia súc gia cầm tránh lũ trước đó đã tất bật trở về, dọn dẹp nhà cửa, ổn định cuộc sống.
Cũng trong sáng nay, nước sông Kỳ Lộ đã xuống ở mức báo động 1.
Các khu vực bị chia cắt giao thông đã cơ bản thông tuyến.
Tuy nhiên, còn hơn 300 hộ dân ở xã Xuân Sơn Bắc vẫn bị cô lập do cầu cây sung trên tuyến.
Dt 642 xuống thị xã Sông Cầu, nước ngập gần 1 mét.
Tại đây, lực lượng công an xã đã bố trí trực 24 trên 24 giờ.
Hướng dẫn bà con qua lại, chuyển tài sản về nơi ở cũ an toàn.
Cái chỗ đây là ngập khỏi cái chỗ cầu Sắt Trúc xuống chỗ có cống.
Ấy, ngập không thể đi được, sâu lắm.
Là nghĩ là cái cống đó là phải coi như phá đá hòa mới đi được.
Anh em mà trực ở đây 24/24, giờ đây nước cũng đang tạm rút.
Thì chung bây giờ mấy anh em trực ở đây là mục đích là đảm bảo là
Cho bà con, hướng dẫn bà con đi đứng rồi đó, tại đoạn đường này hay sạt lở.
Như chỗ kia nước bây giờ này cũng tạm rút.
Giờ là được đảm bảo cho bà con di dời tài sản đó.
Chỗ nhà cũ của bà con.
trước đó vào chiều ngày hai mươi sáu tháng mười một
Các lực lượng chức năng đã hỗ trợ di rời hơn 450 hộ dân.
Với gần 1.200 nhân khẩu tại các xã An Thạch, An Dân.
Thị trấn Trí Thạnh, huyện Tuy An.
Và các xã Xuân Sơn Nam, Xuân Sơn Bắc, Xuân Long, Xuân Quang Ba, huyện Đồng Xuân.
Từ 20 h ngày 26 tháng 11, huyện Tuy An và Đồng Xuân nước đã rút dần.
Tuy nhiên ở các xã vùng trũng của hai địa phương này vẫn còn ngập.
Dự báo mưa còn diễn biến phức tạp, nhiều trường đã cho học.
Sinh tiếp tục nghỉ học để bảo đảm an toàn.
Tại thị xã Sông Cầu đến sáng ngày 27 tháng 11 đã có 4 tàu cá bị hư hỏng và chìm.
Tổng thiệt hại do bão số 9 gây ra tại Phú Yên ước tính khoảng 9 tỷ đồng.